Những năm gần đây, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam luôn trong tình trạng lượng phương tiện cơ giới tăng cao, kẹt xe tại các khu phố cổ diễn ra phổ biến.
Để giải quyết vấn đề này, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã triển khai dự án phát triển giao thông bằng xe đạp và chương trình xe đạp chia sẻ miễn phí, chi phí thấp do chính phủ Đức tài trợ.
Dự án phát triển giao thông bằng xe đạp được triển khai sẽ góp phần tích cực trong việc xây dựng thành phố không động cơ, vận động người dân chuyển dần từ phương tiện cơ giới sang phương tiện phi cơ giới.
Thời gian đầu này là cái công tác tuyên truyền vận động cho các doanh nghiệp, cho người dân Hội An tổ chức cái đi lại bằng phương tiện xe đạp trong những cái cự ly gần.
Mặt khác thì chúng tôi cũng sẽ tập.
Trung mà cải thiện về vấn đề cơ sở hạ tầng, tạo những cái hành lang, những cái tuyến đường dành cho người đi bộ và người đi xe đạp trên các cái tuyến giao thông của thành phố để tạo ra cái môi trường thuận lợi cho cái việc thực hiện cái di chuyển bằng xe đạp.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An phối hợp với Bộ Hợp tác Kinh tế và Phát triển của Cộng hòa Liên bang Đức tổ chức hội thảo lập kế hoạch tổng thể phát triển giao thông bằng xe đạp và chương trình xe đạp chia sẻ miễn phí.
Chi phí thấp.
Tại thành phố Hội An. Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận chia sẻ về các chính sách và sáng kiến phát triển giao thông phi cơ giới tại Hội An.
Hội An là một thành phố di sản văn hóa thì tôi nghĩ là có rất là nhiều những cái yếu tố thuận lợi để cho thành phố có thể phát triển được cái hệ thống giao thông phi cơ giới bằng việc là xây dựng những cái khoảng không gian cũng như là những cái cơ sở hạ tầng phù hợp.
Dành cho những người đi bộ và những người đi xe đạp. Space effective than other modes of transport.
Trong thời gian tới, thành phố Hội An sẽ lên kế hoạch chi tiết cho việc triển khai dự án phát triển giao thông bằng xe đạp và chương trình xe đạp chia sẻ miễn phí chi phí thấp.
Dự án sẽ được thực hiện từ nay đến tháng 9 năm 2020.
Theo đó, thành phố Hội An quyết tâm phát triển giao thông bằng xe đạp, hướng đến phổ biến phương tiện phi cơ giới nhằm góp phần hiện thực hóa mục tiêu xây dựng Hội An thành phố sinh thái, văn hóa, du lịch.